Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của ANTV.
Thưa quý vị, trả lời chất vấn của đại biểu Quốc hội tại phiên họp thứ 14 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội vào sáng ngày hôm nay.
Về nguyên nhân chưa thực hiện cá cược bóng đá, đua ngựa dù đã có nghị định từ năm 2000.
Ba bộ trưởng Bộ Công an, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Bộ Tài chính đã có những lý giải cụ thể.
Làm rõ nguyên nhân chưa thực hiện cá cược thể thao, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cho biết.
Các cơ quan chuyên môn hiện chưa chọn được đơn vị cơ quan làm đầu mối.
Quan điểm của Bộ Công an là đã có nghị định của chính phủ thì sẽ thực hiện thống nhất theo nghị định.
Tuy nhiên hiện nay, chúng ta chưa có cơ quan, đơn vị doanh nghiệp nào đủ điều kiện đứng ra làm cá cược thể thao.
Còn liên quan đến vấn đề ngăn chặn xử lý nghiêm tội phạm công nghệ cao, đặc biệt là tình trạng đánh bạc, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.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
1.071 bị can liên quan các tội phạm sử dụng công nghệ cao xâm phạm trật tự an toàn xã hội.
Trong đó nổi lên là tội phạm đánh bạc, lừa đảo chiếm đoạt tài sản, cho vay nặng lãi, tội phạm liên quan đến tín dụng đen.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng cho biết, để nâng cao hiệu quả công tác phòng ngừa, đấu tranh xử lý với tội phạm sử dụng công nghệ cao thời gian tới.
Bộ Công an tiếp tục thực hiện đồng bộ các giải pháp như tham mưu với Quốc hội, Chính phủ trong việc hoàn thiện hệ thống pháp luật.
Nâng cao hiệu quả công tác quản lý nhà nước trên lĩnh vực đảm bảo an ninh trật tự trên không gian mạng.
Nhận thấy vụ việc có dấu hiệu nghi là vận chuyển buôn bán hàng cấm, công an thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Ngay trong đêm ngày 9 tháng 8 vừa qua đã tiến hành khám xét khẩn cấp tại công ty trách nhiệm hữu hạn môi trường sạch.
Thuộc khu xử lý rác thải tập trung xã Tóc Tiên, thị xã Phú Mỹ để xác minh làm rõ.
Theo thông tin từ người dân, công an thị xã Phú Mỹ phát hiện hai container được vận chuyển từ bên ngoài.
Vào công ty trách nhiệm hữu hạn môi trường sạch để xử lý tiêu hủy hàng hóa theo quy trình.
Tuy nhiên, hàng hóa này đã không được tiêu hủy mà có các phương tiện biển kiểm soát từ một số tỉnh thành.
Ngoài Bà Rịa Vũng Tàu như thành phố Hồ Chí Minh, Phú Yên, Lâm Đồng, Bình Dương đến lấy hàng từ trong các container.
Rồi chuyên trở đi nơi khác. Hàng hóa trong các container là các loại phế phẩm từ nhựa nhiễm dầu mỡ.
Và có mùi hóa chất nghi là hàng cấm. Nhận thấy có dấu hiệu vi phạm pháp luật, vào khoảng 18 h ngày 19 tháng 8.
Giờ ngày chín tháng 8, đội cảnh sát điều tra tội phạm kinh tế ma túy công an thị xã Phú Mỹ đã phối hợp.
Cùng đội cảnh sát giao thông trật tự công an xã Tóc Tiên bắt quả tang chiếc xe tải biển kiểm soát 78C 29994.
Bên trong chở các thùng phi nhựa, can nhựa, bao ni lông, các loại phế liệu nhựa đã ép gọn vừa được vận chuyển.
Từ công ty môi trường sạch ra bên ngoài. Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản phạm tội quả tang.
Niêm phong số tăng vật nói trên và đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Lê Anh Tuấn vừa ký văn bản gửi Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam ACV.
Yêu cầu doanh nghiệp này chỉ đạo cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất phối hợp chặt chẽ.
Với Sở Giao thông Vận tải tp hcm trong việc tổ chức giao thông vận tải tại sân bay.
Cụ thể, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu các đơn vị bố trí hợp lý các khu vực đón trả khách.
Tạo điều kiện thuận lợi cho xe buýt, xe taxi, xe hợp đồng ứng dụng công nghệ được đỗ và đón trả khách.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Sở Giao thông Vận tải tp Hcm có trách nhiệm chỉ đạo thanh tra sở.
Phối hợp chặt chẽ với Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất, Cảng vụ hàng không miền Nam.
Và các lực lượng chức năng trong công tác kiểm tra xử lý vi phạm, điều phối giao thông tại khu vực cảng hàng không.
Và đặc biệt, Thứ trưởng Lê Anh Tuấn lưu ý các đơn vị cần chú trọng công tác kiểm tra xử lý vi phạm nếu có.
Đối với các hành vi treo kéo, tăng giá, chèn ép hành khách đi xe tại khu vực cảng.
Cho đến nay các hãng hàng không đã dần phục hồi.
Trong những ngày vừa qua là thời gian cao điểm du lịch, nhu cầu đi lại của người dân tăng đột biến.
Đã khiến cho giá vé máy bay tăng từng ngày. Và cho tới thời điểm hiện tại thì khi giá xăng đã giảm 4 lần liên tiếp.
Sang những ngày cuối cùng của mùa du lịch thì giá vé máy bay lại vẫn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt.
Từ đầu dịp hè đến nay, lượng khách đặt combo du lịch của các công ty du lịch tăng rõ rệt.
Đây là tín hiệu đáng mừng đối với các doanh nghiệp bởi thời gian vừa qua.
Do ảnh hưởng bởi dịch Covid-19, kinh tế bị ảnh hưởng không nhỏ.
Tuy nhiên, việc giá vé máy bay tăng cao duy trì trong một thời gian dài.
Cũng khiến khách hàng phải đắn đo hơn trong việc lựa chọn đi du lịch.
Hiện nay giá vé máy bay đang rất là cao, thậm chí có thể nói là cao đỉnh ở trong lịch sử.
Kể cả là trước dịch Covid thì giá vé máy bay đi nội địa cũng không thể cao được như thế này.
Tất nhiên là giá vé và cái nhu cầu của xã hội nó tăng thì giá vé nó cũng tăng theo. Bọc đi lúc nào?
Mùa cao điểm du lịch vào tháng 7, tháng 8, lượng khách du lịch tăng đột biến nên giá vé rẻ thường hết sớm.
Khi hết vé giá rẻ, giá sẽ nhảy lên các hạng vé cao hơn, tạo hiệu ứng giá cao trong giai đoạn này.
Để tránh việc mua vé máy bay giá cao, người tiêu dùng lưu ý nên đặt dịch vụ trước thời gian dài.
Hoặc tìm những địa điểm chưa tăng giá, tránh những điểm đến đông đúc.
Vé máy bay cao thì cũng có ảnh hưởng đến việc khách lựa chọn ngày đi giờ đi.
Ví dụ các giờ bay mà đẹp thì giá vé sẽ cao hơn thì khách sẽ linh động chuyển đổi sang các giờ bay mà giá rẻ hơn.
Hoặc là khách cũng chuyển đổi dịch sang là đi trong ngày trong tuần.
Thị trường vé đang rất sôi động để đáp ứng nhu cầu đi lại cao điểm hè của khách hàng.
Các hãng đã lên kế hoạch tăng chuyến.
Thế nhưng việc giá vé máy bay tăng cao sẽ tác động đến ngành du lịch trong thời điểm phục hồi kinh tế sau dịch Covid-19.
Bởi vậy, cần có cơ chế.
Để kiểm soát giá trần vé máy bay.
Để tránh việc các hãng đẩy giá vé tăng vô tội vạ.
Trung Quốc tăng nhập khẩu, giá nhiều loại trái cây tăng mạnh.
Thông tin có trong cụm tin kinh tế nổi bật trong 24 giờ vừa qua.
Trung Quốc đang mở cửa nhiều hơn sau thời gian dài tạm ngưng vì dịch.
Nên lượng trái cây Việt Nam xuất qua thị trường này phục hồi nhanh.
với mức tăng khoảng từ ba mươi đến bốn mươi so với các tháng trước

Nhu cầu tiêu thụ ở Trung Quốc tăng đã khiến giá thu mua trong nước khởi sắc.

so với các tháng trước đó

Vietnam Airlines đổi mới toàn bộ.
Thực đơn ở chặng bay nội địa.
Bộ thực đơn trên không mới này lấy phong cách.
Ẩm thực Việt Nam làm trọng tâm.
Mang đến cho du khách những hương vị đặc trưng.
Của các vùng miền trải dài trên cả nước.
Hành khách thương gia sẽ được thưởng thức.
Các món ăn nổi tiếng từ Bắc chí Nam.
Như bún chả Hà Nội, bánh mì sốt vang.
Bún bò Huế, mì Quảng, bún trộn thịt nướng.
Hủ tiếu Mỹ Tho, bên cạnh các món ăn Việt Nam.
Vietnam Airlines vẫn cung cấp.
Những lựa chọn suất ăn kiểu Âu hoặc Á khác.
Cho hành khách.
Từ tháng 9 tới tăng thêm chuyến tàu khách Hà Nội.
Lào Cai phục vụ du lịch Sapa.
Cụ thể, thay vì chỉ chạy một đôi tàu.
sp 3, sp 4 dịp cuối tuần như hiện nay.
Từ ngày 5 tháng 9 tới đây.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Hà Nội.
Harako sẽ chạy tàu sp ba.
Vào các ngày thứ hai, thứ năm và thứ sáu hàng tuần.
Tàu sp 3 xuất phát tại ga Hà Nội lúc 22 h.
Đến ga Lào Cai lúc 5 giờ 55 phút.
Ngoài vé tàu, đường sắt còn cung cấp.
Dịch vụ bán vé xe buýt từ ga Lào Cai.
Đến thị xã Sapa và ngược lại.
Giá vé 46.000 đồng một lượt.
Các điểm đón trả khách tại thị xã Sapa.
Trong bán kính 2 km tính từ nhà thờ đá.
Trước đó, Hanako cũng thông báo.
Tăng thêm nhiều chuyến tàu khách Hà Nội.
Đi Vinh, Đồng Hới trong dịp nghỉ lễ.
quốc khánh hai tháng chín
Hai tháng 9.
Bộ Giao thông Vận tải vừa ban hành văn bản.
Gửi Cục Đăng kiểm Việt Nam yêu cầu.
Tăng cường dán thẻ định danh để tham gia.
Dịch vụ thu phí không dừng ETC.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu.
Cục Đăng kiểm Việt Nam khẩn trương.
Đề xuất sửa đổi bổ sung quy định pháp luật.
Để quy định dán thẻ etc là thủ tục.
Bắt buộc trong đăng kiểm phương tiện.
Giao thông cơ giới đường bộ.
Báo cáo Bộ Giao thông Vận tải trước ngày 30 tháng 8.
Năm 2022. Trước đó.
Từ ngày 1 tháng 8, 10 cao tốc.
Bắt đầu thu phí etc toàn tuyến.
Bỏ làn hỗn hợp. Các trạm bot.
Trên quốc lộ sẽ chỉ còn một làn.
Thu phí hỗn hợp. Chủ xe, lái xe ô tô.
Sẽ bị phạt từ 1 đến 2 triệu đồng.
Nếu đi vào làn không dừng mà.
Không sử dụng dịch vụ etc.
Hiện nay cả nước có 3,2 triệu xe.
Dán thẻ chiếm 70% tổng số ô tô.
Thưa quý vị, lễ Vu Lan báo hiếu là.
Một trong những ngày lễ lớn của người theo đạo Phật.
Trong tháng 7 âm lịch và đây là dịp.
Tưởng nhớ báo hiếu cha mẹ và tổ tiên.
Theo phong tục truyền thống thì để chuẩn bị.
Cho ngày này, người dân thường làm mâm cỗ.
Chay để thờ cúng gia tiên. Chính vì thế.
Mà bên cạnh các sản phẩm như là hoa quả.
Tươi, vàng mã thì thị trường các mặt hàng.
Thực phẩm chay cũng trở nên đắt khách.
Và những ghi nhận dưới đây cũng sẽ kết thúc.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Để có được mâm cơm cúng lễ.
Vu Lan trọn vẹn, hôm nay.
Chị Lan lại đến đây để đặt trước.
Các món chay theo ý muốn của mình.
Như chả nem, salad, củ cải.
Mỗi năm chỉ có một ngày rằm tháng 7.
Do đó, chị Lan cũng.
Cần chuẩn bị thực đơn công phu hơn.
Thường ngày một chút.
Giá cả ở thời bão giá bây giờ.
Vị Lai là một nơi lựa chọn mình thấy rất là hợp lý.
Về lý tưởng về.
Thứ nhất là.
Với vị lai thì là thành phần chính.
Của tất cả các món ăn.
Vì là chay cho nên là.
Nó rất là.
Rất là dễ, nguyên liệu rất là dễ.
Thứ hai là nó không có.
Thứ hai nữa là với cái sức tiêu dùng của khách.
Như bản thân mình là mình thấy rất là hợp lý.
Mùa Vu Lan.
Nhiều người muốn ăn chay.
Cho cuộc sống thanh tịnh, bớt sầu lo.
Và tưởng nhớ người đã khuất.
Nắm bắt được tâm lý này.
Nhiều nhà hàng chuyên bán đồ ăn chay.
Đã chuẩn bị kỹ thực đơn.
Đồng thời đưa ra nhiều món ăn.
Nhằm thu hút khách hàng.
Theo ghi nhận của phóng viên.
Khoảng một tuần qua.
lượng khách đặt cỗ và các món ăn chay
Và các món ăn chay.
Nhiều cửa hàng.
Liên tục nhận điện thoại.
Tin nhắn của khách hàng đặt món.
Mặt hàng đồ ăn chay năm nay.
Đông hơn.
Và đa dạng hơn.
So với những tháng khác.
Đồ đặt khách mang về.
Những cái tháng trước ấy.
Thì một ngày.
Mình khoảng tầm 2 đến 3 đơn thôi.
Tháng này.
Gấp 10, gấp 15 lần như thế.
Một ngày mình khoảng tầm 20 đến 30.

Hoặc có những ngày cao điểm.
Như những ngày cuối tuần này.
Hoặc là những ngày sát.
Khoảng 1-2 ngày tới chẳng hạn.
Khoảng tầm một ngày.
khoảng tầm bốn năm chục đơn
là chuyện rất là bình thường
Đó, thế nên là.
Nhà hàng mình cũng đang.
Rất là bận rộn.
Trong công việc.
Chuẩn bị đồ khách hàng.
Tại nhà hàng này.
cũng như là chuẩn bị đồ
Những khách hàng mang về.
Hiện nay trên thị trường.
Có rất nhiều những sản phẩm.
Được bày bán.
Vì vậy người tiêu dùng.
Cần phải hết sức thận trọng.
Tìm đến các cửa hàng.
Có thương hiệu uy tín.
Để có thể tìm mua được.
Các sản phẩm.
Thật là chất lượng.
Để đảm bảo sức khỏe.
Cho chính gia đình của mình.
Bên cạnh đó.
Khi mua các thực phẩm chay.
Người tiêu dùng.
Cũng nên lưu ý.
Về nguồn gốc xuất xứ.
Tránh mua hàng trôi nổi.
Nhiều chất phụ da.
Để từ đó.
Góp phần cho một mùa lễ.
Thêm ý nghĩa.
và trọn vẹn.